Tại Quảng Trị, sau 2 ngày đi biển, tàu đánh cá của ngư dân Lê Văn Tuấn, trú tại thôn Xuân Lộc, xã Do Việt, huyện Gio Linh, mang số hiệu QT 90929TS, có công suất 400 CV, làm nghề lưới vây đã cập cảng cá Cửa Việt, đưa hơn 150 tấn cá bè quỵt lên bờ và được thương lái thu mua hết toàn bộ.
Đây là lần đầu tiên ngư dân trúng đậm mẻ cá lớn, bán thu được hơn 6 tỷ đồng.
Theo ngư dân Nguyễn Văn Phương ở thôn Xuân Tiến, xã Do Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị cho biết, tàu cá của anh được nhờ ra biển chở giúp 20 tấn cá bè quỵt của anh Lê Văn Tuấn vào cảng cá Cửa Việt. Mẻ cá bè quỵt mà anh Lê Văn Tuấn đánh bắt được cách bờ biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị khoảng 20 hải lý. Ông thường thường ông hay đi.

Từ sau sự cố môi trường biển do Formosa gây ra, đây là chuyến đi biển thành công nhất mà ngư dân Quảng Trị đánh bắt được trên ngư trường truyền thống.
Với đặc điểm đi theo đàn, loài cá bè quỵt này thỉnh thoảng vẫn xuất hiện ở gần khu vực đảo Cồn Cỏ.
Trước đó, vào tháng 3 năm 2016, tàu cá của ngư dân Võ Lới ở khu phố 2 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị cũng đã đánh bắt được hơn 10 tấn cá bè quỵt, thu hơn 650 triệu đồng.
Được biết ngay từ những chuyến biển đầu năm.
Nhiều ngư dân ở Quảng Trị đã đánh bắt chúng lớn cá cơm và cá nục, thu về hàng chục tỷ đồng.
Có thể nói, đây là tín hiệu vui cho bà con ngư dân ở Quảng Trị trong việc đánh bắt thủy hải sản của năm 2017 này.